Thành phố Hải Phòng đến hiện trường vụ án để thực nghiệm phục vụ công tác điều tra. Vào ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một bộ hài cốt trong bể chứa nước thải tại thôn 5 xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Qua xác minh làm rõ, bộ hài cốt trên của một người phụ nữ địa phương mất tích từ ngày 9 tháng 12 năm 2000.
Qua giả soát sàng lọc các đối tượng nghi vấn, đối tượng Bùi Trọng Thành khai nhận là người đã thực hiện hành vi cướp tài sản của người phụ nữ trên và gây ra cái chết cho nạn nhân.
Sau đó giấu xác nạn nhân vào bể chứa nước thải phía sau nhà.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ hình sự Bùi Trọng Thành để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Nguyên Thành, trú tại huyện Thoại Sơn 17 năm tù về tội giết người và buộc gia đình của bị cáo Thành có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền là 230 triệu đồng.
Đồng thời tuyên phạt 12 bị cáo với mức án từ 18 tháng tù đến 3 năm tù cùng về tội gây rối trật tự công cộng. Trong đó.
Hai bị cáo được hưởng án treo và trả tự do tại tòa.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 6 năm 2022, Nguyễn Nguyên Thành và Ngô Kiều My xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook.
Đêm ngày 16 tháng 1 năm 2023, khi phát hiện nhóm của My tụ tập, Thành đã rủ cả nhóm quay về chuẩn bị dao tự chế, vỏ chai bia.
Đến khoảng giờ 15 phút ngày 17 tháng 1, nhận nhầm một nhóm người là nhóm của My nên nhóm của Thành đã cầm hung khí đuổi theo chém nhóm người này khiến một người tử vong.
Sau đó, lần lượt 13 bị cáo bị khởi tố để điều tra.
Với hành vi lừa đảo bán đất ảo, Lê Duy Vinh, 60 tuổi, chú xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng đầu năm 2022, biết nạn nhân đang có nhu cầu mua đất nên Vinh đã nói dối.

với hành vi lừa đảo đất ảo lê duy vinh sáu mươi tuổi chú xã hòa nhơn huyện hòa vang thành phố đà nẵng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản
với hành vi lừa đảo đất ảo lê duy vinh sáu mươi tuổi chú xã hòa vang thành phố đà nẵng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản